Chuyển sang những tin tức cập nhật mới nhất về dịch nôn tiêu chảy chưa rõ nguyên nhân xuất hiện thời gian gần đây.
Trước tình trạng có nhiều trẻ nhập viện do sốt, nôn, đau bụng, tiêu chảy gây lo lắng trong các bậc phụ huynh.
Ý kiến của các bác sĩ chuyên gia khoa nhi ngay sau đây sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn những thông tin đang gây hoang mang dư luận.
Trong những ngày gần đây, trên một số diễn đàn chăm sóc con cái và trang cá nhân.
Nhiều phụ huynh lo lắng khi con em mình có hiện tượng nôn, có thể kèm sốt và tiêu chảy.
Trên một trang cá nhân đưa nội dung mang tính cảnh báo có tới hơn 2.800 lượt chia sẻ.
Trong đó đa số bình luận bày tỏ lo lắng đang có dịch trẻ nôn rất nhiều, kèm có thể tiêu chảy hoặc không.
Đa phần siêu âm bụng phản ánh tình trạng rối loạn tiêu hóa, trẻ thường nôn trong khoảng 8 đến 12 giờ.
Sau giảm và hết, tác nhân vẫn là ẩn số.
Siêu âm bụng và bù nước.
Không ít người chỉ đọc lướt nội dung và chỉ tập trung vào nội dung, tác nhân vẫn là ẩn số.
Nhiều bình luận trong số khoảng 4.000 bình luận tỏ ra lo lắng, kể chuyện hàng xóm nhà em có con bị hoặc nhiều nơi bị quá.
Hoặc tác người nhà, người quen vào để cảnh báo.
Liên quan đến thông tin này, bác sĩ chuyên khoa nhi Đỗ Xuân Hưng ở Hưng Yên cho biết.
Hiện nay có rất nhiều bà mẹ, nhất là các bà mẹ trẻ chia sẻ về dịch nôn, nhưng thực tế không ghi nhận dịch nôn nào cả.
Theo thạc sĩ bác sĩ Đỗ Xuân Hưng, những trẻ nôn nhiều được chẩn đoán là viêm dạ dày ruột cấp thì cha mẹ không nên căng thẳng quá mức.
Khi mẹ cho con đi khám được chẩn đoán, có gọi là viêm dạ dày ruột cấp, cúm dạ dày, rối loạn tiêu hóa, tiêu chảy cấp virus.
Phải hiểu bản chất đó là một chứng viêm ruột do virus, ví dụ như rota hay là adeno.
Đặc trưng của bệnh viêm ruột do virus là nôn ói trước, tiêu lỏng sau.
Một số trẻ không tiêu chảy, bệnh chỉ điều trị 5 đến 7 ngày, đồng thời cho trẻ bù nước Orezone.
Vi sinh và kẽm. Lưu ý bé đột ngột nôn ói nhiều thì nguy hiểm nhất là bệnh lồng ruột.
Nhưng nếu qua siêu âm chẩn đoán không thấy dấu hiệu thì có thể yên tâm.
Chính sự lan truyền tin đồn rộng rãi trên mạng xã hội đã gây tâm lý hoang mang bất ổn với cả những bậc cha mẹ mà con vẫn khỏe.
Do đó, các bậc phụ huynh cần bình tĩnh và tỉnh táo trước những nguồn tin không xác thực trên mạng xã hội.
Theo dõi sức khỏe con mình và có những phương án khám chữa bệnh phù hợp.